Chia sẻ câu chuyện, cư dân mạng cũng mong muốn người dân khi tham gia các hoạt động vui chơi du lịch, đặc biệt là ở những khu vực bãi tắm, cần chú ý các biện pháp đảm bảo an toàn cho chính bản thân mình.
Bởi thời gian gần đây, tại các địa phương liên tục xảy ra các vụ tai nạn đuối nước khiến nhiều nạn nhân tử vong.
Ban quản lý các khu du lịch, chính quyền địa phương cũng cần có những biện pháp cụ thể để đảm bảo an toàn tại các bãi tắm, khu du lịch, không để tái diễn tình trạng cứ đến dịp hè, tai nạn đuối nước lại gia tăng.
Mỗi người hãy có ý thức bảo vệ bản thân, đó cũng là cách để giúp những người lính cứu nạn cứu hộ được thất nghiệp. Khâm phục, ngưỡng mộ và thực sự thân thương.
Đó là tình cảm mà cư dân mạng đang dành cho đại úy Thái Ngô Hiếu và những người chiến sĩ.
Công an nhân dân luôn hết lòng vì nhân dân phục vụ.
Biết ơn trước hành động dũng cảm cứu người của anh, cộng đồng mạng vẫn đang tiếp tục lan tỏa câu chuyện.
Suy nghĩ của bạn như thế nào trước tinh thần xả thân, bất chấp nguy hiểm cứu người của người chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy?
Hãy chia sẻ với chúng tôi trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị.
tình trạng xe quá tải của tư dân mạng
Tải quá khổ, vi phạm kích thước thành thùng xe không chỉ ảnh hưởng đến hạ tầng giao thông mà còn tiềm ẩn nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông.
Và để xử lý ngăn chặn vi phạm này, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hòa Bình đã xây dựng kế hoạch tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm theo chuyên đề.
Chở hàng quá tải trọng, quá khổ giới hạn, tự ý cải tạo phương tiện trên đường bộ.
Mặc dù các lực lượng đã quyết liệt đấu tranh xử lý nghiêm minh những hành vi đối tượng vi phạm.
Tuy nhiên thì tình trạng này vẫn còn xảy ra và các đối tượng luôn tìm cách trốn tránh khi lực lượng công an làm nhiệm vụ.
Phóng viên của Câu chuyện giao thông đã có những ghi nhận ngay sau đây.
Theo giấy phép đăng kiểm, phương tiện này chỉ được chở hàng có trọng tải không quá 8,3 tấn.
Nhưng khi lực lượng chức năng kiểm tra tiến hành cân trọng tải thì trọng tải hàng hóa lên tới 22,3 tấn.
Còn phương tiện này, khi lực lượng chức năng kiểm tra cân trọng tải, số hàng hóa vượt quá trọng tải cho phép lên tới hơn.
Theo ghi nhận của phóng viên, thì hầu hết các phương tiện khi bị kiểm tra đều chở hàng vượt quá tải trọng quy định.
Tôi hôm nay cũng là thứ nhất là bị lỗi xe quá tải.
Biết là quá tải như thế nhưng mà chúng tôi do cái làm ăn là khó khăn, buộc chúng tôi phải quá tải chứ không thể không được.
Tuy nhiên, khi xe của lực lượng chức năng vừa xuất phát thì liên tục nhiều phương tiện bám đuôi để thông báo cho các chủ phương tiện biết để né tránh lực lượng chức năng.
Hòa Bình là cái địa bàn giáp ranh với lại Hà Nội và Hà Nam, Thanh Hóa, Ninh Bình. Thế nên là.
Về công tác tuyên truyền của chúng tôi ngay từ ban đầu là cũng đã gặp rất nhiều khó khăn.
Thứ hai là trong quá trình chúng tôi xử lý thì do cái địa bàn giáp ranh nên là một số phương tiện khi dừng là bỏ chạy nó qua cái địa bàn của chúng tôi.
Cái thứ ba nữa là trong cái quá trình mà anh em mà tuần tra kiểm soát xử lý này thì là rất là nhiều cái phương tiện của doanh nghiệp là đi theo cảnh báo các phương tiện quá tải.
Đối với những cái trường hợp mà phương tiện mà bỏ chạy ấy, thì chúng tôi thứ nhất là dùng cái camera của cục trang cấp và chúng tôi sẽ ghi nhận lại cái việc là bây giờ phương tiện là không chấp hành.
Qua đó là chúng tôi làm căn cứ để xử lý đối với cái việc hành vi là không chấp hành hiệu lệnh của người cảnh sát giao thông.
Nếu như đủ căn cứ mà về đối với những phương tiện.
Mà cơi nới thành thùng ấy thì chúng tôi cũng sẽ xử lý cái phạt nguội đối với hành vi vi phạm đó.
Hiện mức xử phạt đối với các lỗi vi phạm về quá tải, cơi nới thùng xe là khá nặng, có thể lên tới hàng chục, thậm chí hàng trăm triệu đồng đối với tùy mức độ vi phạm hoặc có thể tước giấy phép lái xe.
Tuy nhiên, nhiều chủ doanh nghiệp vẫn cố tình vi phạm để hoạt động kiếm lời.
Minh chứng, chỉ tính từ 15 tháng 3 đến nay, lực lượng chức năng tỉnh Hòa Bình đã xử phạt 51 xe quá tải.
Một xe vượt quá chiều cao, 36 trường hợp tự ý cơi nới thành thùng với tổng số tiền phạt hơn 560 triệu đồng.
Quá trình thực hiện thì cũng xác định gắn cái trách nhiệm của người đứng đầu cũng như là các cái tập thể cá nhân liên quan đến cái lĩnh vực địa bàn được phân công để đảm bảo an ninh trật tự. Thế và.
Nếu mà phát hiện các cái trường hợp mà vẫn để cho những cái vi phạm như là chở quá tải trọng rồi là quá khổ, tự ý.
Cải tạo phương tiện thì sẽ có xem xét xử lý trách nhiệm.
Chúng tôi cũng xác định đây là cái công tác trọng tâm thường xuyên trong cái năm 2022 và những năm tiếp theo.
Để làm được thực hiện được cái mục tiêu đề ra thì cũng cần phải có cái sự kiên trì và tập trung lực lượng.
Có thể là còn phải báo cáo đề xuất để tăng cường các lực lượng khác.
Cái khó nhất hiện nay là khi phát hiện xe chở quá tải trọng sẽ xử lý như thế nào.
Do không thể yêu cầu lái xe đổ bớt hàng xuống đường được nên chủ yếu chỉ xử phạt rồi xe quá tải vẫn chạy tiếp.
Đồng nghĩa vẫn gây hại tới cầu đường, nguy cơ tai nạn.
Chính vì vậy, muốn xử lý được triệt để xe quá tải thì phải xử lý từ đầu nguồn, tức là ngay trên địa bàn địa phương.
Mà hàng được chất lên xe trước khi sang địa bàn khác.
Muốn thế, việc tăng cường xử lý xe quá tải phải được thực hiện cùng lúc ở tất cả các địa phương, tất cả các tỉnh thành.
Thưa quý vị khán giả, sau thời gian dài học sinh phải học trực tuyến do ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Đến thời điểm này thì hầu hết các em học sinh đã trở lại trường học trực tiếp.
Tuy nhiên thì để đảm bảo an toàn thì cần phải đẩy nhanh việc tiêm phòng vaccine COVID-19 cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Và Bộ Y tế cho biết rằng đã xây dựng kế hoạch và phương án để triển khai tiêm vaccine cho trẻ ở độ tuổi này vào đầu tháng 5 tới đây.
Vậy công tác chuẩn bị như thế nào để có thể sẵn sàng tiêm chủng cho trẻ trong độ tuổi này?
Trong thời gian tới? Một góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay sẽ bàn về vấn đề này với sự tham gia của Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu.
Cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng. Vâng.
Xin chào Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu và cảm ơn ông đã nhận lời mời tham dự chương trình của chúng tôi ngày hôm nay ạ.
Xin chào MC Minh Hương và các quý vị khán giả của Đài Truyền hình Công an Nhân dân.
Câu hỏi đầu tiên dành cho ông đó là, thưa giáo sư, là Bộ Y tế cho biết rằng là lô vaccine Moderna đầu tiên để tiêm cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Thì đã về Việt Nam rồi và sẽ dự kiến là tiêm trong thời gian tới.
Vậy theo ông thì chúng ta cần phải ưu tiên những địa điểm nào và những khu vực nào để tiêm cho trẻ ạ?
Trước tiên thì chúng ta phải cần tiêm cho những cái trẻ mà tại các vùng có nguy cơ cao.
Nghĩa là ở đó thì trẻ có khả năng bị lây nhiễm nhiều hơn.
Thế thì các bạn cũng biết thôi.
Cũng như người lớn thôi.
Đây là các vùng như thế nào.
Ví dụ như vùng đông dân cư này.
Thế rồi vấn đề là giao lưu đi lại nhiều này.
Thế và đặc biệt là những cái thành phố lớn.
Và vừa qua thì chúng ta cũng thấy rồi, trẻ ở những cái nơi đó thì bị nhiễm nhiều Covid 19.
Bởi vì rằng là các bố mẹ gia đình bị mắc và phải lây cho con em mình.
Thế thì những cái nơi đó tôi nghĩ rằng là ví dụ như Hà Nội.
Như là thành phố Hồ Chí Minh này.
Và một số các cái tỉnh thành phố khác.
Nhưng mà trong một tỉnh thành phố thì nó cũng có những cái địa bàn nó ưu tiên riêng.
Chứ không phải là tất cả các cái huyện thị chúng ta đều ưu tiên.
Thế và trên cơ sở đó thì Bộ Y tế cũng đã có cái yêu cầu tất cả các cái tỉnh đã làm kế hoạch.
Và có cái việc mà tập huấn rồi.
Ở đây thì tôi cho rằng là nó cũng chỉ ngày một ngày hai thôi.
Vừa qua thì có lô vaccine của Moderna về.
Nhưng mà chắc chắn rằng.
Trong nay đến tháng 5 thì các cái vaccine về rất nhiều.
Và đủ để tiêm cho tất cả các tỉnh có thể triển khai theo kế hoạch của mình.
Về việc tiêm vaccine covid 19 đối với trẻ thì đang có rất nhiều những ý kiến khác nhau của các bậc phụ huynh.
Và theo khảo sát đánh giá thì tỷ lệ mà phụ huynh đồng ý để tiêm cho con em của mình sẽ rơi từ vào 60 đến 80%.
Vậy số còn lại thì có vẻ như rất nhiều bậc phụ huynh còn đang lăn tăn và lo lắng.
Vậy ông đánh giá như thế nào về điều này ạ?
Tôi nghĩ là cái việc lo ngại là đúng.
Bởi vì là trẻ em nó không phải là cái người lớn thu nhỏ.
Về người lớn thì chúng ta đã thấy rằng cái hiệu quả, hiệu lực của cái việc tiêm vaccine vừa rồi rồi.
Thế thì bởi vì tại sao?
Bởi vì chúng ta thấy rằng là cái việc mà tôi cho rằng chắc chắn là các bà mẹ là sợ những cái ảnh hưởng về sau.
Ở đây thì các bạn biết rằng là vaccine thường đã phải sản xuất đến 5 đến 10 năm.
Và 5 đến 10 năm đó, bên cạnh những cái thử nghiệm lâm sàng, người ta theo dõi cái phản ứng một cách nó rất lâu dài.
Trên cái thực địa xem là nó có ảnh hưởng hay không.
Thế còn cái vaccine phòng chống Covid 19 thì nó đều là trong cái tình trạng khẩn cấp.
Cấp phép trong cái tình trạng khẩn cấp.
Thế thì khi mà cấp phép trong tình trạng khẩn cấp thì người ta chưa, nói thật là chưa đánh giá được.
Cái quá trình mà lâu dài đó.
Nhưng mà cũng không phải thế mà người ta không để ý cái tính hiệu quả và an toàn.
Và kể cả Việt Nam chúng ta mới có vaccine tiêm trẻ em.
Bởi vì rằng nó.
Phải qua cái thời kỳ mà gọi là đánh giá thử nghiệm lâm sàng.
Trước tiên người ta đã tiêm cho những cái đối tượng người lớn trước.
Sau đó người ta tiêm thử nghiệm lâm sàng được cho đối tượng 12 17 tuổi.
Và giờ đây người ta mới có cái vaccine thử nghiệm cho cái đứa trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Và người ta thử nghiệm về liều như thế nào.
Thử nghiệm với đối tượng nó làm sao.
Tính hiệu quả là an toàn như thế nào.
Và không phải là chỉ cái hiệu quả và an toàn trước.

Những cái hiệu quả và an toàn lâu dài.
Người ta phải dự báo được.
Thì người ta mới dám đưa tiêm cho trẻ con.
Thế và các bạn cũng biết rằng cái vaccine của Việt Nam này này.
Chúng ta nhập của Pfizer và của Moderna.
Là những cái vaccine mà đã có cái uy tín trên thế giới.
Tiêm cho những người lớn và trẻ từ 12 17 tuổi rồi.
Pfizer đã được là FDA, nghĩa là tổ chức dược thực phẩm của Hoa Kỳ cấp phép.
Rồi Moderna.
Được dược châu Âu là các nước phát triển cấp phép.
Và trên thế giới hiện nay nó khoảng 50-60 nước đã tiêm rồi.
Nên tôi cho rằng là.
Chúng ta vẫn.
Có thể là yên tâm đối với cái việc.
Mặc dù là chúng ta cấp phép trong điều kiện khẩn cấp.
Vâng, và được biết như ông phân tích đó là.
Lô vaccine Moderna đã về tới Việt Nam.
Và để có thể đảm bảo an toàn khi mà tiêm vaccine cho trẻ em thì theo ông.
Các cơ sở tiêm chủng cần phải chuẩn bị.
Và cũng như là có một cái đảm bảo điều kiện như thế nào?
Để có thể đảm bảo được an toàn cho trẻ khi tiêm vaccine ạ?
Vâng, các bạn biết rồi.
Đưa vaccine vào là chúng ta đưa kháng nguyên vào.
Thế và cái việc mà.
Như vậy thì trẻ bao giờ cũng có.
Phản ứng như người lớn chúng ta đã.
Tiêm chúng ta cũng đã biết rồi.
Ví dụ như là.
Chúng tôi vẫn làm tiêm chủng.
Chúng tôi gọi là những cái gọi là.
Tác dụng không mong muốn.
Ví dụ nhẹ này.
Đau chỗ tiêm này.
Mệt mỏi này.
Thế rồi cũng có những cái phản ứng nặng.
Sốc phản vệ độ 1 thì độ 2.
Thế rồi kể cả có tử vong.
Cái đó là.
Chúng tôi muốn nói rằng là các cái vaccine mà.
Đối với việc tiêm cho trẻ em thì.
Qua theo dõi vừa rồi thì.
Thường trẻ em những cái phản ứng nó nhẹ hơn cái việc mà.
Tiêm cho đối tượng của người lớn.
Nhưng cái thứ hai.
Thì cân đối giữa cái rủi ro.
Và cái việc tiêm vắc xin và cái việc cô mắc.
Người ta vẫn quyết định rằng là.
Tiêm vắc xin cho trẻ.
Thì ở đây thì.
Các cơ sở tiêm chủng đã được tập huấn rồi.
Phải chuẩn bị rất là kỹ càng.
Từ vấn đề là.
Dụng cụ, trang thiết bị, phương tiện, nhân viên y tế.
Rồi chúng ta phải là khám sàng lọc.
Và đặc biệt tôi cho rằng cái hỏi tiền sử.
Rất quan trọng để chúng ta đưa ra những đối tượng nào.
Là đối tượng được tiêm.
Đối tượng nào là chống chỉ định.
Đối tượng nào đối tượng hoãn để lần sau với.
Thì đấy là cái mà.
Chúng tôi nghĩ rằng là cán bộ y tế phải.
Và đối tượng nào là tiêm ở tại trường học.
Bởi vì chúng ta biết rằng là.
Sẽ tiêm kết hợp với trường học.
Đối tượng nào tiêm cộng đồng.
Và đối tượng nào.
Là phải tiêm ở các cái.
Cơ sở bệnh viện để có những cái cấp cứu.
Cũng như là tiêm cho người lớn mà thôi.
Và nhưng quan trọng nữa là.
Trẻ em thì nó không phải rằng là nó.
Tư duy được với quản lý sức khỏe của nó.
Thì chúng ta phải thông qua gia đình.
Thì chúng ta phải khai thác tiền sử.
Từ gia đình cho nó kỹ.
Và đặc biệt là cũng phải dặn dò.
Cho gia đình.
Khi mà theo dõi con em mình sau khi tiêm chủng.
Và chúng ta phối hợp tốt giữa nhà trường, y tế.
Cơ và gia đình ấy.
Để mà chúng ta tổ chức tiêm chủng.
Một cái tiêm chủng an toàn và hiệu quả cho các cháu.
Hiện nay thì có thể nói rằng là.
Trẻ em trên cả nước.
Đã được đến trường học một cách trực tiếp.
Và theo khuyến cáo của.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO cảnh báo rằng là.
Rất nhiều khả năng sẽ xuất hiện.
Những biến chủng mới nữa của SARS CoV 2.
Vậy ông có cho rằng nguy cơ để lây nhiễm các chủng mới?
Sẽ cao hơn nếu như trẻ không được tiêm vaccine không ạ?
Vâng, các bạn biết rằng là.
Chắc chắn rằng là.
Khi mà nó lây nhiễm trong cộng đồng cao.
Thì trẻ cũng như là những người khác.
Sẽ bị lây nhiễm.
Thế và ở đây thì là.
Có cái sự lây nhiễm trong cộng đồng.
Bố mẹ về lây cho các cháu.
Và tất nhiên là khi mà các cháu đi học.
Thì nó cũng có những nguy cơ lây nhiễm cao.
Nhưng mà tôi vẫn nói rằng là chúng ta phải.
Đưa những cái.
Lợi ích và rủi ro.
Nghĩa là trẻ đi học.
Thì nó cũng bị nhiễm.
Thế nhưng mà ở nhà nó cũng bị nhiễm.
Thế rồi trẻ đi học lại còn không được.
Chậm tương tác này.
Bị các bệnh không lây nhiễm.
Bị các cái trầm cảm vân vân.
Mà vừa qua báo chí cũng nói rất nhiều.
Những cái trường hợp nhất là.
Những cái trường hợp mà trẻ đang vào tuổi.
Hoặc là những cái lớp đầu thì đều bị ảnh hưởng cả.
Nên tôi cho rằng là.
Chúng ta dựa trên cái rủi ro và cái lợi ích đó.
Chúng ta vẫn cho các cháu đi học.
Và trong việc vừa đi học vừa.
Tiến hành tiêm vắc xin.
Và kết hợp được giữa tiêm vaccine giữa nhà trường và y tế và gia đình.
Thì tôi cho là càng rất là thuận lợi.
Và tôi muốn nói rằng là vì phân tích những lợi ích và rủi ro.
Nên không chờ đợi.
Cái việc mà tiêm vaccine mới cho các cháu đi học.
Vâng ạ, việc Bộ Y tế đã có những cái chủ trương.
Có những cái chính sách.
Để có thể tiêm cho vaccine cho trẻ.
Cũng như là các trung tâm tiêm chủng.
Đã có những cái chuẩn bị kỹ càng.
Thì bên cạnh đó là các bậc phụ huynh nữa.
Vậy theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu.
Ông có những cái lưu ý như thế nào?
Đối với phụ huynh để cho trẻ trước.
Sau khi tiêm covid 19 như thế nào?
Trước tiên tôi muốn nói rằng là.
Các bà mẹ vừa qua thì qua cái điều tra.
Cũng có những cái lo lắng đó.
Thì mình cần tìm hiểu kỹ để giải tỏa cái việc lo lắng.
Thế còn lại ở đây.
Thì trước tiêm chủng.
Thì chúng ta.
Phải nắm được những cái lịch sử bệnh tật của con.
Ví dụ như là.
Trẻ có bị dị ứng gì không.
Ví dụ như trẻ có bị bệnh tim mạch không?
Nhất là những bệnh tim mạch.
Rồi các cái bệnh khác mà trong cái việc mà.
Yêu cầu chống chỉ định hoặc là theo dõi.
Là quy định tiêm ở cơ sở nào.
Để mà chúng ta khai báo y tế.
Cho những nhân viên tiêm chủng.
Vì trẻ con nó có biết khai được đâu.
Thế rồi vấn đề là cho các cháu.
Tạo cái tâm lý cho các cháu.
Để các cháu tiêm các cháu không hoảng.
Tôi cũng đã tiếp xúc.
Cũng có những cái trường hợp.
Một cháu tiêm nó hoảng lên mà.
Các cháu khác thì đều dẫn tới.
Người ta gọi là ngất xỉu đi đấy.
Thế rồi vấn đề cho các cháu ăn sáng.
Không cho các cháu ăn sáng, một đứa nó cũng khi tiêm nó đau xong nó ngất xỉu đi là đứa khác lại cũng bị gọi là.
Yếu tố dây chuyền, thế rồi vấn đề là đủ nước.
Phải dặn con không được.
Tập vận động nặng.
Trước khi đi tiêm chủng.
Thế còn sau tiêm chủng.
Thì các bạn biết rằng là.
Phải theo dõi sức khỏe của con em mình.
Dặn chúng nó là.
À, bây giờ nếu mà có những bất thường gì.
Về sức khỏe, ví dụ đau tức ngực.
Ví dụ khó thở.
Hay là có nổi mề đay những đâu.
Thì báo cho ba mẹ biết.
Thế hoặc là vấn đề là chúng ta phải tự theo dõi.
Các cháu có sốt không, vân vân, để mà khai báo cho gia đình và theo dõi.
Phối hợp tốt giữa nhà trường với.
Với y tế để mà báo cho y tế.
Để có được những cái cấp cứu.
Kịp thời và an toàn.
Một cái điều nữa là cho rằng là.
Dặn các cháu là sau 3 ngày thì.
Không nên vận động mạnh.
Các cháu cần ăn uống tốt.
Hoa quả rồi các thứ vân vân.
Thì đấy là những cái mà cần.
Làm tốt những cái việc mà.
Theo dõi trước, trong và sau tiêm chủng.
Cho các cháu để mà.
Tránh cái hiện tượng là các cháu không.
Tự chủ được cái sức khỏe của bản thân thì bản thân.
Mình phải là người.
Phản ứng không mong muốn xảy ra để.
Tránh những cái.
Hậu quả đáng tiếc.
Vâng, hy vọng với sự chuẩn bị kỹ lưỡng.
Tất cả chúng ta có thể chủ động được.
Đó là kiểm soát được rủi ro.
Và có thể hỗ trợ được việc tiêm ngừa cho trẻ nhỏ.
Cũng như là giúp phần nào đó có thể ngăn ngừa.
Được cái chủng virus SARS CoV 2.
Dịch Covid-19 được lây lan trong cộng đồng.
Và có thể đảm bảo được thích ứng an toàn.
Cũng như là linh hoạt trong điều kiện.
Tình hình mới. Vâng, cảm ơn ông với những phân tích và những.
Và một lần nữa cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu.
đã nhận lời mời tham dự chương trình của chúng tôi ngày hôm nay
Xin cảm ơn.